Vào tối ngày 6 tháng 4 theo giờ địa phương, tức rạng sáng nay theo giờ Hà Nội.
Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 140 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Doha của Qatar.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch IPU Gabriela Cuevas Barron và Chủ tịch Hội đồng Nghị viện Qatar Ahmad Al-Mahmoud.
Quốc vương nhà nước Qatar Al Thani đã tới dự và phát biểu chào mừng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, lãnh đạo nghị viện, trưởng đoàn đại biểu 160 nghị viện thành viên.
Cùng hơn 1.600 nghị sĩ và đại diện các tổ chức quốc tế tham dự lễ khai mạc.
Chủ đề của Đại hội đồng là các nghị viện là nền tảng để tăng cường giáo dục vì hòa bình, an ninh và pháp quyền.
Diễn đàn lần này thu hút sự tham dự của 2.000 đại biểu, gồm các nghị sĩ, đối tác của Liên Hợp Quốc.
Và chuyên gia từ 160 quốc gia, được coi là cơ hội để tăng cường hợp tác và đoàn kết.
Cùng xây dựng lòng tin, hướng tới sự thịnh vượng, hòa bình bền vững.